Biên, Lai Châu, Sơn La. Người dân khu vực này.
Cần lưu ý các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là rông sét cũng như là gió giật mạnh. Về nhiệt độ, nền.

Còn tại vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc mạnh cấp 4, biển động nhẹ.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều giao động là từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, có mưa và mưa rào nhẹ rải rác.
Gió đông nam mạnh cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ là từ 20 đến 26 độ.